Quý vị đang theo dõi tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, dự kiến từ nay đến hết tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế sẽ tiếp tục tiếp nhận và phân bổ cho các đơn vị địa phương khoảng hơn 35 triệu liều vaccine COVID-19.
Nếu địa phương nào để xảy ra chậm tiêm, Bộ Y tế sẽ chủ động điều chuyển vaccine cho nơi khác.
Bộ Y tế vừa gửi công điện đến Bí thư Tỉnh ủy, Thành ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố về việc tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine COVID-19.
Công điện do Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên ký ban hành cho biết, thực hiện chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong thời gian qua, các tỉnh thành phố đã tích cực, chủ động triển khai tiêm vaccine phòng covid mười chín trên diện rộng và đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Bộ Y tế cho biết, trong những ngày đầu tháng 10 năm 2021, mỗi ngày cả nước đã triển khai tiêm được hơn 1 triệu liều vaccine COVID-19.
Từ tuần cuối tháng 9 đến tuần đầu tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế đã tiếp nhận và phân bổ khoảng 25 triệu liều vaccine tới các đơn vị, địa phương.
Dự kiến từ nay đến hết tháng 10 năm 2021, Bộ Y tế sẽ tiếp tục tiếp nhận và phân bổ cho các đơn vị, địa phương khoảng hơn 35 triệu liều.
Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả.
Tăng nhanh diện bao phủ để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Bộ Y tế điện Bí thư tỉnh ủy, thành ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Coi công tác tiêm chủng vaccine covid mười chín là nhiệm vụ trọng tâm, ưu tiên hàng đầu trong giai đoạn hiện nay.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan khẩn trương tiếp nhận vaccine ngay sau khi được phân bổ.
Và đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ 18 tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Tăng nhanh độ bao phủ mũi một và triển khai tiêm mũi hai cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian.
Các địa phương huy động tối đa các lực lượng trên địa bàn tham gia tiêm chủng.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho các đối tượng khác khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Tiếp tục ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong triển khai tiêm chủng.
Tại công điện, Bộ Y tế nhấn mạnh, nếu địa phương nào để xảy ra tình trạng chậm tiêm.
Thì Bộ Y tế sẽ chủ động điều chuyển vaccine cho địa phương khác có tiến độ tiêm chủng nhanh hơn.
Và khi đó, bí thư tỉnh ủy, thành ủy, chủ tịch ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Phải chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Đến nay, Việt Nam đã tiêm khoảng 55 triệu liều vaccine covid mười chín.
Gần 39 triệu người từ 18 tuổi trở lên đã tiêm mũi 1, chiếm 54,3% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Sáu triệu người đã tiêm mũi 2, chiếm 22,1.
Từ tháng 10, vaccine về nhiều, Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành đẩy nhanh tiến độ tiêm.
Trước đó vào ngày 28 tháng 9, Bộ Y tế có văn bản gửi bí thư tỉnh ủy, thành ủy.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố về việc đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đến ngày 27 tháng 9, cả nước đã tiêm được hơn 40,2 triệu liều vaccine.
Trong đó có khoảng 23 triệu người đã được tiêm một liều vaccine.
Và 8,6 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
Tỷ lệ dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine đạt 43,9%.
Từ ngày sáu đến ngày 15 tháng 9, trung bình cả nước tiêm được khoảng 1 triệu liều vaccine một ngày.
Tuy nhiên, những ngày gần đây, số vaccine tiêm chủng hàng ngày có xu hướng giảm.
Theo Bộ Y tế, từ tháng 10 đến tháng 12 năm nay.
Việt Nam có thể tiếp nhận số lượng vaccine nhiều hơn so với thời gian trước.
Để đảm bảo sử dụng vaccine đúng tiến độ, tăng nhanh diện bao phủ.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành.
Chỉ đạo các đơn vị liên quan xây dựng phương án, kế hoạch.
Chuẩn bị sẵn sàng cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực.
Để triển khai tiêm vaccine với số lượng lớn từ nay đến cuối năm 2021.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh hơn nữa tiến độ tiêm chủng cho các đối tượng từ mười tám tuổi trở lên.
Trong đó ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Tăng độ bao phủ mũi một và tiêm mũi hai cho những đối tượng đã tiêm mũi một đủ thời gian theo quy định.
Huy động tối đa các lực lượng tham gia tiêm chủng.
Bao gồm cả y tế nhà nước và tư nhân, các bệnh viện, cơ sở khám chữa bệnh.
Y tế các ngành tổ chức tiêm tại các cơ sở cố định và nhiều điểm tiêm chủng lưu động.
Chuẩn bị sẵn sàng triển khai tiêm chủng cho các đối tượng khác khi có hướng dẫn của Bộ Y tế.
Các cơ sở thực hiện tiêm chủng ứng dụng triệt để công nghệ thông tin trong triển khai tiêm chủng.
Khẩn trương nhập hồi cứu đối tượng đã tiêm chủng nhưng chưa được cập nhật thông tin.
Và nhập mới đối tượng tiêm chủng hàng ngày lên hệ thống tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Theo đúng tiến độ tiêm chủng của địa phương.
Bộ Y tế đề nghị các tỉnh thành khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện.
Coi công tác tiêm chủng là nhiệm vụ trọng tâm, quan trọng trong tình hình hiện nay.
Và chịu trách nhiệm trước Chính phủ, Thủ tướng nếu tổ chức tiếp nhận vaccine.
Triển khai tiêm chủng chậm và để xảy ra lãng phí vaccine.
Đáng chú ý, dự kiến từ nay đến cuối năm 2021 sẽ có khoảng 103,4 triệu liều vaccine.
Phòng covid mười chín về Việt Nam.
Trong đó đến hết tháng 9 về khoảng 22,8 triệu liều, tháng 10 về khoảng 31,2 triệu liều.
Tháng 11 về khoảng 23,9 triệu liều, tháng 12 về khoảng 25,5 triệu liều.
Tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ tháng 10 năm 2021.
Liên quan đến vấn đề này, hiện Bộ Y tế đang tích cực chuẩn bị để tiến hành tiêm vaccine cho trẻ em.
Từ tháng 10 năm 2021. Việt Nam có khoảng 25 triệu trẻ em.
Thời gian qua, đặc biệt trong làn sóng dịch covid mười chín.
Thứ tư, đã có nhiều trẻ em trở thành F0, F1 phải điều trị covid hoặc cách ly y tế.
Đến nay, Việt Nam đã phân bổ 56 triệu liều vaccine covid mười chín.
Theo số liệu mới nhất từ Bộ Y tế, tính đến hết ngày tám tháng mười.
Cả nước đã tiêm được gần 52 triệu liều vaccine covid mười chín.
Trong đó có hơn 37,7 triệu người đã tiêm một liều vaccine và hơn 14,2 triệu người tiêm đủ hai liều vaccine.
tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là khoảng gần năm mươi năm dân số từ mười tám tuổi trở lên
tuy nhiên trẻ em vẫn không có thể tiêm được một liều vaccine
Trẻ em vẫn chưa được tiêm. Nếu chỉ tiêm chủng cho người lớn thì trẻ em sẽ chưa được bảo vệ.
Muốn quay trở lại trường học, tham gia các hoạt động xã hội.
Học sinh từ mười hai đến mười bảy tuổi cần được từng bước tiêm vaccine covid mười chín.
Trao đổi với phóng viên Lao động, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp các sự kiện y tế công cộng cho rằng.
Việt Nam cần phải tiếp tục triển khai tiêm chủng mạnh mẽ để sớm đạt được 70% dân số tiêm vaccine.
Đặc biệt phải triển khai tiêm chủng cho cả trẻ em.
Khi đó chúng ta sẽ tiến tới đạt miễn dịch cộng đồng.
Về vấn đề tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em, Phó giáo sư Trần Đắc Phu cho rằng.
Hiện nay thế giới đã có nhiều loại vaccine tiêm được cho trẻ em.
Thủ tướng cũng đã có chỉ đạo khẩn trương tiêm cho trẻ em.
Vì vậy tôi cho rằng việc này sẽ sớm được triển khai.
Hoặc chúng ta tiêm bao phủ vaccine cho người lớn và trẻ em trước mắt cần được bảo vệ.
Bằng nhiều biện pháp dự phòng như 5K thì mới có thể nới lỏng được các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế.
Về vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết, Bộ đang xây dựng hướng dẫn.
Dự kiến tháng 10 bắt đầu triển khai tiêm vaccine cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Sau đó sẽ mở rộng ra các nhóm tuổi thấp hơn.
Cùng với lượng lớn vaccine Pfizer về Việt Nam trong thời gian tới.
Thứ trưởng Bộ Y tế cho biết, trong chuyến thăm Cuba vừa qua.
Chủ tịch nước đã có đề nghị và Việt Nam đang chờ nước bạn sớm gửi hồ sơ về vaccine tiêm cho trẻ em để xem xét.
Theo ông Thuấn, nguồn vaccine từ nay đến cuối năm không thiếu, dự kiến về tối thiểu 120 triệu liều.
Thứ trưởng Bộ Y tế dự tính trong năm 2021, Việt Nam sẽ tiêm phủ một mũi vaccine cho trên 70% dân số trên 18 tuổi.
Trước đó, Bộ Y tế đã đàm phán với công ty Pfizer và thỏa thuận mua 20 triệu liều vaccine COVID-19 của Pfizer.
Dành cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi.
Cùng đó, chính phủ cũng đã có thông báo cho phép triển khai mua lô vaccine này.
Hiện các thủ tục để nhập khẩu lô vaccine này như giấy phép khẩn cấp bổ sung.
Văn bản của chính phủ cho phép mua sắm trong điều kiện đặc biệt đều đã sẵn sàng.
Ngoài ra, theo thông báo trước đó.
Về việc vận chuyển vaccine, trong 3 tháng cuối năm sẽ có khoảng 48 triệu liều vaccine Pfizer về Việt Nam.
Dự kiến tháng 10 là 12 triệu liều, tháng 11 và 12 khoảng 36 triệu liều.
Liên quan đến việc tiêm chủng vaccine covid mười chín cho học sinh.
Ngày 31 tháng 8 vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm có tờ trình đề nghị.
Ubnd tp có kế hoạch tổ chức tiêm vaccine covid mười chín mũi một và mũi hai.
Cho học sinh từ 12 đến 18 tuổi với nguồn vaccine phù hợp.
Việc tiêm vaccine cần tổ chức trước khi kết thúc học kỳ một.
Để học sinh có thể đến trường học tập trực tiếp vào học kỳ 2.
Số lượng đề xuất tiêm vaccine là hơn 642 học sinh.
Trước đó, tại hội nghị tổng kết năm học của ngành giáo dục vào cuối tháng.
Thủ tướng đã yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phối hợp với Bộ Y tế.
Tìm nguồn vaccine tiêm cho trẻ em để trẻ có thể được đến trường.
Thưa quý vị và các bạn.
trên những diễn biến phức tạp của dịch bệnh covid mười chín
Vấn đề tiêm chủng mở rộng có ý nghĩa vô cùng quan trọng.
Tiêm đầy đủ vaccine sẽ giúp tạo ra hệ miễn dịch cộng đồng tốt.
Nhanh chóng đẩy lùi dịch bệnh và khôi phục các hoạt động kinh tế xã hội.
Chính vì vậy, mỗi địa phương cần đưa ra lộ trình tiêm nhanh chóng và hiệu quả.
Đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh được triển khai kịp thời.
Những thông tin về các tiến độ tiêm vaccine tại các địa phương.
sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống cập nhật trong những tin tiếp theo.
Xin chào và hẹn gặp lại.